Cảnh sát cơ động. Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được thành lập với nhiệm vụ thường xuyên luyện tập sẵn sàng chiến đấu cao, cơ động nhanh để ngăn chặn, trấn áp kịp thời các vụ gây rối, biểu tình bất hợp pháp, bạo loạn chính trị, bạo loạn vũ trang, phối hợp truy bắt các đối tượng hình sự nguy hiểm, tổ chức tuần tra kiểm soát giữ gìn an ninh chính trị, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội, tham gia cứu nạn cứu hộ, phòng chống thiên tai, khắc phục hậu quả bão lũ, hỏa hoạn theo lệnh của Bộ trưởng.
Bộ Công an và Tư lệnh Cảnh sát cơ động. Đây cũng là đơn vị vũ trang đảm trách 6 tỉnh miền Đông Nam Bộ gồm Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận, Tây Ninh, Bình Phước.
Qua 10 năm xây dựng và chiến đấu, trung đoàn đã phối hợp với các đơn vị địa phương ngăn chặn nhiều vụ việc đe dọa an ninh trật tự xã hội cho khu vực, quốc gia.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Trung tướng Phạm Quốc Cương, Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã biểu dương những nỗ lực cùng những kết quả mà tập thể Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ đã làm được trong thời gian qua.
Trung tướng Phạm Quốc Cương cũng mong muốn cán bộ chiến sĩ trung đoàn cần nâng cao hơn nữa bản lĩnh chính trị, tinh thần cảnh giác để có thể sớm phát hiện và đập tan mọi âm mưu, thủ đoạn của các loại tội phạm, tạo niềm tin trong nhân dân.
Dịp này, nhiều tập thể cá nhân thuộc trung đoàn đã được nhận bằng khen của Bộ Công an, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Riêng Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen vì có nhiều thành tích trong phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Bộ Công an vừa tổ chức hội nghị đánh giá giữa nhiệm kỳ kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đoàn Thanh niên Bộ Công an lần thứ 21, Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 21 và giao ban công tác 6 tháng đầu năm 2000.
Trong giai đoạn 2017-2020, Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã chủ động khắc phục khó khăn do thay đổi về mô hình tổ chức, triển khai đa dạng các hình thức giáo dục, tập hợp đoàn viên thanh niên, nhiều hoạt động có quy mô lớn có tính tạo mẫu.
Công tác xây dựng đoàn, đoàn tham gia xây dựng Đảng được chú trọng, góp phần nhanh chóng ổn định tổ chức và hoạt động của các tổ chức đoàn trực thuộc. Việc kiện toàn đội ngũ cán bộ đoàn được thực hiện kịp thời đúng quy định.
Công tác đoàn và phong trào thanh niên đã đóng góp hiệu quả hơn vào việc thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị, góp phần xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Cũng thông qua công tác đoàn, phong trào thanh niên, tuổi trẻ Bộ Công an đã không ngừng rèn luyện, phấn đấu trưởng thành về mọi mặt.
Nhiều tập thể điển hình, nhiều gương đoàn viên thanh niên lập công xuất sắc trong công tác chiến đấu, học tập và rèn luyện.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu đã đề xuất những phương hướng giải pháp thiết thực nhằm nâng cao chất lượng triển khai, phấn đấu hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu nhiệm vụ mà đại hội đề ra trong nửa cuối nhiệm kỳ.

Tiến hành vây bắt. Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 21 đối tượng, thu giữ 2 con gà, 2 cân đồng hồ, 6 hột bầu cua, một bộ dụng cụ dùng để lắc bầu cua, 12 điện thoại di động, 27 xe mô tô và số tiền hơn 76 triệu đồng.
Được biết tụ điểm đánh bạc trên do ba đối tượng là Nguyễn Trí Tâm, 36 tuổi, Lê Thị Hằng, 38 tuổi và Bùi Thị Thu Uyên, 36 tuổi, cùng ngụ tại xã Quế Thiện, huyện Vũng Liêm tổ chức và tham gia đánh bạc.
Từ đơn trình báo của bị hại, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã khẩn trương vào cuộc làm rõ hai vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua hình thức sử dụng giấy tờ giả để chiếm đoạt hai xe ô tô có giá trị gần 1,1 tỷ đồng.
Ảnh thật, nhưng giấy tờ thì giả.
Chỉ với 4 triệu đồng, Nguyễn Quang Hiếu, 35 tuổi, trú tại huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, thuê được một chủ tài khoản mạng xã hội Facebook làm giả giấy phép lái xe và căn cước công dân.
Mang theo giấy tờ giả, Hiếu tới các cửa hàng cho thuê xe tự lái trên địa bàn thành phố Nam Định, đặt vấn đề thuê xe Innova và Xpander tại những nơi khác nhau.
Ngay sau khi ký được hợp đồng, nhận chìa khóa và giấy tờ liên quan, Hiếu đã lần lượt mang hai chiếc xe này đi cầm đồ.
Sự việc chỉ bại lộ khi Hiếu liên tục gia hạn thuê xe khiến chủ cửa hàng sinh nghi.
Ngay sau đó đối tượng tắt điện thoại, tháo sim và bỏ trốn khỏi địa phương.
Trong quá trình di chuyển, để tránh bị lộ, đối tượng còn ngắt hệ thống định vị của xe Xpander.
Thủ tục cho thuê xe nó rất dễ dàng mà không cần phải là để lại những cái giấy tờ.
Như mọi khi thì là người ta phải bắt buộc phải để.
Một để hộ khẩu hoặc là một chiếc xe máy để lại để thì mới cho thuê xe.
Nhưng đây thì người ta lại không cần thiết một cái gì cả.
Thậm chí người ta còn hỏi mình đang ở đâu để người ta mang xe đến tận nơi cho mình.
Chứ mình không cần phải đến cửa hàng.
Thế nên là lợi dụng cái sự chủ quan của các chủ cửa hàng.
Tôi mới làm được những cái vấn đề này nó rất dễ dàng.
Dễ dàng cho thuê xe không cần giữ lại giấy tờ.
Hay tài sản tín chấp, chính sự mất cảnh giác của các chủ cửa hàng đã tạo kẽ hở cho những đối tượng như Nguyễn Quang Hiếu lợi dụng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khi mà lấy giấy tờ thì những chủ cho thuê xe thì nên để ý những dấu giáp lai trên giấy tờ của người đi thuê.
Và có những cái sự kiểm tra kỹ càng hơn để từ đấy xác minh rõ đó có phải là người ở trên giấy tờ hay không.
Tránh cái việc đối tượng sử dụng giấy tờ giả đi thực hiện hành vi lừa đảo.
Là đối tượng nghiện ma túy lại không có công an việc làm ổn định.
Từ nhu cầu bức thiết của bản thân, Hiếu đã nghĩ ra thủ đoạn lừa đảo lần đầu xuất hiện tại Nam Định.
Như vậy cho thấy manh khóe của các đối tượng hoạt động phạm tội ngày càng tinh vi.
Đòi hỏi bên cạnh việc làm tốt công tác nghiệp vụ của lực lượng công an.
Mỗi người dân, mỗi cơ sở sản xuất kinh doanh cũng cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa và tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và tiếp theo sẽ là mục điểm báo.
Với sự đồng hành của biên tập viên Thế Cương, xin mời anh Thế Cương.
Vâng, xin cảm ơn chị Phương Thảo.
Thưa quý vị, chúng tôi xin mở đầu tiểu mục điểm báo ngày hôm nay.
Với một bài viết đăng tải trên báo Lao Động số ra ngày hôm nay.
Với nhan đề bắt đầu đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học năm 2020.
Chọn nguyện vọng ưu tiên để chắc chắn cơ hội đỗ.
Nội dung bài viết đề cập đến việc từ 15 đến ngày 30 tháng 6.
Gần 1 triệu học sinh lớp 12 trên cả nước sẽ tiến hành đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đồng thời đăng ký nguyện vọng xét tuyển vào đại học cao đẳng đợt 1.
Dù được đăng ký nhiều nguyện vọng nhưng chỉ trúng tuyển nguyện vọng xếp trước.
Vì thế đòi hỏi thí sinh biết cách sắp xếp nguyện vọng thông minh.
Để nắm chắc cơ hội đỗ vào các trường mình mong muốn.
Số liệu của vụ giáo dục đại học cho thấy trong thời gian qua.
Khi cho phép thí sinh đăng ký xét tuyển không giới hạn nguyện vọng.
Hầu hết các em trúng tuyển và nhập học với ba nguyện vọng đầu tiên trong lần xét tuyển đợt 1.
Vì thế dù có những thí sinh đăng ký tới hàng chục nguyện vọng.
Nhưng nếu đã trúng tuyển nguyện vọng 1, 2 thì sẽ không sử dụng tới nguyện vọng thứ ba, thứ tư nữa.
Vì thế các thí sinh vẫn cần phải xác định được nguyện vọng 1, 2 là nguyện vọng chính quan trọng nhất.
Phù hợp với năng lực và mong muốn của bản thân mình.
Thị trường bất động sản hậu Covid-19.
Chính sách chưa đi vào cuộc sống.
Đây là nhan đề của bài viết đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay.
Mặc dù hiện tại thì Việt Nam đã cơ bản khống chế được dịch Covid-19.
Nhưng thị trường bất động sản vẫn chưa có nhiều chuyển biến tích cực.
Chính phủ thì đã ban hành nhiều chính sách để giúp các doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Song theo đánh giá, một số chính sách chưa được đi vào thực tế.
Do vấn đề về thủ tục hướng dẫn thực hiện chưa hoàn thiện.
Các chuyên gia bất động sản cho biết trở ngại lớn nhất để phục hồi thị trường bất động sản.
Là các vấn đề về pháp lý, thủ tục hành chính như đấu thầu đất công, đất thuê.
Thủ tục giải phóng mặt bằng, đất phân lô bán nền và tính không minh bạch.
Từ quy hoạch đến thủ tục chuyển mục đích sử dụng.
Để khắc phục tình trạng vô cùng phức tạp này.
Cần có cơ quan chuyên trách rà soát lại toàn bộ quy định pháp lý.
Cũng như là giúp chỉnh sửa các luật, đơn giản hóa thủ tục và chế tài xử lý minh bạch.
Trong khi đó, thì báo Công an Nhân dân online đăng tải bài viết có nhan đề.
Diện chiếc bẫy vay tiền qua app với lãi suất gần 1.000% một năm.
Thời gian gần đây thì công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá băng nhóm do đối tượng.
Người Trung Quốc cầm đầu hoạt động cho vay lãi nặng thông qua app điện tử chuyên dụng.
Cho điện thoại di động.
Các đối tượng này thì đã tạo ra ứng dụng trên điện thoại di động hệ điều hành Android.
Để cho vay tiền.
Theo điều tra thì có những ứng dụng cho vay với lãi suất rất cao lên đến 2,5% một ngày.
Tương đương với 17,5% một tuần.
một tháng và 912,5% một năm.
Những khách vay trả nợ đúng hạn thì lần sau công ty sẽ cho vay số tiền cao hơn.
Tối đa là hơn 2,7 triệu đồng.
Đến hạn trả nợ mà người vay chưa trả nợ hoặc không trả nợ thì nhân viên thu hồi nợ.
Sẽ gọi điện thoại cho tất cả những người trong danh bạ điện thoại của người vay.

Những thông tin đáng chú ý của các số báo ra sáng ngày hôm nay sau đây xin mời quý vị và các bạn.
Tiếp tục thông tin khác trong mục Sáng Phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Thế Cương. Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là một cập nhật đáng chú ý về an ninh trật tự.
Vào chiều tối ngày 15 tháng 6, Công an huyện Hóc Môn cùng với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp Hcm cho biết đang lấy lời khai nghi phạm đâm chết tài xế xe công nghệ ở bến xe An Sương.
Vào sáng ngày 14 tháng 6, ba người đàn ông chạy xe máy đến trước cổng bến xe An Sương.
Thuộc xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn.
Sau đó một thanh niên mặc áo grabbuy cũng chạy xe máy đến khu vực trên.
Thì hai bên xảy ra cãi vã.
Thanh niên này lấy trong người ra hung khí đâm trúng nạn nhân là một trong nhóm ba người ban đầu.
Nạn nhân trọng thương gục ngay tại chỗ.
Người thanh niên bỏ lại chiếc xe máy ở hiện trường và cầm hung khí bỏ trốn.
Sau vài phút do mất nhiều máu nên nạn nhân tử vong tại hiện trường.
Được biết nạn nhân tên Mai Thanh Tú, sinh năm 1977, ngụ huyện Hóc Môn.
Trong sáng ngày 15 tháng 6, đối tượng đã đầu thú.
Công an đang tiếp tục lấy lời khai cũng như trích xuất camera gần đó để điều tra vụ việc.
Đại diện của Grab Việt Nam xác nhận ông Mai Thanh Tú, nạn nhân, là đối tác của mình.
Tuy nhiên chiếc xe của đối tượng bỏ lại hiện trường sau khi gây án.
Lại không có trong danh sách đăng ký đối tác.
Thưa quý vị, Công an Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh điều tra truy xét vụ án mạng làm cho một người chết, một người bị thương trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 h 45 phút ngày 15 tháng 6, anh Lê Văn Nhiều, 35 tuổi.
Và Lê Phương Toàn, 33 tuổi, cùng quê Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đang làm cho một công ty giày da trong khu công nghiệp Đại Đăng.
Đi bộ trên đường N11 khu công nghiệp Đại Đăng.
Khu phố 3 phường Phú Tân, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Thì bị một nhóm thanh niên đi xe máy cầm hung khí đuổi theo.
Sau đó một đối tượng trong nhóm này xông tới, cầm hung khí đâm chém liên tục hai nạn nhân.
Cho tới khi anh Nhiều gục xuống đất.
Còn anh Toàn bỏ chạy được vài trăm mét cũng đuối sức.
Hai nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng anh Nhiều đã tử vong với vết đâm ở vùng ngực.
Hiện công an thành phố Thủ Dầu Một đang điều tra nguyên nhân, đồng thời truy bắt những người liên quan.
Xin được tiếp tục với các thông tin về giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân hai tỉnh Khánh Hòa và Đắk Lắk.
Đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông tại trạm thu phí Ninh Xuân.
Thuộc dự án xây dựng mới đoạn qua thị xã Ninh Hòa.
Cải tạo nâng cấp một số đoạn tuyến quốc lộ 26 qua tỉnh Khánh Hòa và Đắk Lắk.
Theo hình thức hợp đồng bot.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, sau khi trạm thu phí đi vào hoạt động.
Đã có một số đối tượng lôi kéo tụ tập đông người công khai liên tục cản trở công tác thu phí.
Gây dối an ninh trật tự như kích động người dân, phản ứng không mua vé, dừng xe gây ách tắc giao thông.
Đâm gãy barrier, cản trở công tác bán vé, giật tiền của người tham gia giao thông.
Mặc dù đã được các cơ quan chức năng như Sở Giao thông Vận tải, Công an tỉnh Khánh Hòa.
Ủy ban nhân dân thị xã Ninh Hòa và nhà đầu tư tuyên truyền đối thoại trực tiếp tới từng người dân.
Đã có những thắc mắc nhưng tình hình an ninh trật tự vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Để đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông tại khu vực trạm thu phí Ninh Xuân.
Theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Ubnd thị xã Ninh Xuân tăng cường lực lượng và quyết liệt xử lý nghiêm các đối tượng.
Có hành vi vi phạm pháp luật gây mất an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tránh nguy cơ lan rộng ra các trạm thu phí khác.
Ba xe ô tô đang lưu thông trên đèo Bảo Lộc, Lâm Đồng thì xảy ra va quệt đã khiến cho hành khách hoảng loạn.
Vụ tai nạn này xảy ra vào ngày hôm qua khiến cho giao thông trên đèo ách tắc nhiều giờ.
Trước đó tại km 100 thuộc Chi cục Kiểm lâm Lâm Đồng đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa hai xe khách và một xe tải.
vụ tai nạn xảy ra bất ngờ khiến cho nhiều hành khách hoảng loạn
Khiến cho nhiều hành khách hoảng loạn la hét, hậu quả khiến cả ba xe bị hư hỏng nặng.
Rất may vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Vụ tai nạn cũng đã khiến cho đèo Bảo Lộc ách tắc hai chiều nhiều giờ đồng hồ.
Hàng trăm phương tiện giao thông chôn chân trên đèo.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, lực lượng cảnh sát giao thông ở trên đèo Bảo Lộc đã có mặt tại hiện trường điều tiết phân luồng giao thông.
Chính phủ cấm xe công nông, xe tự chế ba bốn bánh hoạt động có hiệu lực.
Thế nhưng tại nhiều nơi thì loại xe này vẫn là phương tiện để vận chuyển hàng hóa.
Với những chiếc xe cũ nát chở vật liệu xây dựng thì được xem là hung thần trên đường.
Vâng, thuận tiện thì chưa thấy đâu.
Thế nhưng sự rủi ro tai nạn khi tham gia giao thông đang vượt quá sự thuận tiện và giá cả hợp lý.
Mà nhiều người nhìn nhận và sử dụng loại phương tiện này.
Để kiềm chế tai nạn giao thông từ phương tiện xe công nông, xe tự chế ba bốn bánh gây ra.
Nghị quyết số 32 của Chính phủ quy định, từ mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Cấm tất cả các xe công nông tự chế, xe ba bốn bánh lưu thông trên tất cả các tuyến đường.
Ngoài ra, theo quy định tại Nghị định số 46 2016 NDCP.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Nếu các loại xe này vẫn cố tình hoạt động sẽ bị phạt tiền từ 4 triệu đến 6 triệu đồng và tịch thu phương tiện.
Đây lại là chính phương tiện để mà vận chuyển hàng hóa.
Đặc biệt là chở vật liệu xây dựng trên các tuyến đường ngoại thành Hà Nội.
Các loại xe này đa phần đã cũ kỹ và được người dân tái chế lại để sử dụng.
Chính vì vậy không ai có thể dám chắc đảm bảo về độ an toàn của nó khi tham gia giao thông.
Tại các tuyến đường liên xã, liên thôn, liên huyện ở ngoại thành Hà Nội.
Không khó để bắt gặp hình ảnh những chiếc công nông cũ nát chở vật liệu xây dựng cồng kềnh đi lại như thế này.
Những chiếc xe không còn nguyên vẹn phụ tùng.
Thậm chí có những xe chỉ còn bộ khung sắt đã hoen gỉ, không thể cũ nát hơn.
Nhưng vẫn được dùng để chở hàng hóa cồng kềnh di chuyển cùng với các phương tiện khác trên đường liên xã thuộc huyện Đan Phượng.
Tình trạng này đã và đang diễn ra hàng ngày tại đây.
Một người dân lý giải về việc tại đây xe công nông hoạt động nhiều.
Và cách thức của các lái xe né tránh lực lượng chức năng kiểm tra.
Đây là loại xe đã bị cấm hoạt động lưu thông trên tất cả các tuyến đường.
Thế nhưng đến nay nó vẫn là phương tiện chính tại một số nơi để chở vật liệu xây dựng.
Vi phạm thì đã rõ, qua đây cũng có thể thấy sự buông lòng quản lý của chính quyền địa phương.
Về việc thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra do phương tiện công nông gây ra.
Thì ngay bây giờ chính quyền địa phương cùng lực lượng chức năng.
Cần phối hợp đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.
Đảm bảo an toàn cho người dân khi tham gia giao thông.
Đại diện lãnh đạo Tổng công ty Hàng không Việt Nam cho biết.
Đã có kiến nghị chính phủ gói hỗ trợ khoản vay tối thiểu 4.000 tỷ đồng.
Tối đa 12.000 tỷ đồng để phục hồi sản xuất kinh doanh sau dịch COVID-19.
Cụ thể, Tổng công ty Hàng không Việt Nam thông tin.
Mặc dù phục hồi toàn bộ thị trường nội địa.
Nhưng Vietnam Airlines vẫn bị thất thu hơn 60% doanh thu.
Do các đường bay quốc tế vẫn chưa được mở lại.
Đặc biệt với Vietnam Airlines.
Riêng phần hoàn vé cho khách mua trước dịch rất lớn.
Trong đó giữa tháng 2 đến tháng 3 phải hoàn 4.000 tỷ đồng.
Do đó, dự kiến sản lượng vận chuyển cả năm 2020 của Vietnam Airlines.
Sẽ giảm 48% so với năm 2019, doanh thu giảm 50.000 tỷ đồng.
Sau cắt giảm chi phí còn lỗ khoảng 15 đến 16.000 tỷ đồng.
Hơn 3 tháng, hãng chỉ bay từ 2 đến 5% năng lực.
Trong khi vẫn phải trả.
Hạch toán các chi phí, trong đó nặng nhất là tiền thuê tàu bay 1.300 tỷ đồng.
Và chi phí khấu hao bảo dưỡng sửa chữa tàu bay, nhân công.
Tổng công ty Hàng không Việt Nam cho hay.
Ngay cả khi dịch COVID-19 được khống chế vào quý 3 năm 2020.
Thì vẫn phải đến cuối năm hai nghìn.
Ngành hàng không mới có thể về lại trạng thái cuối tháng 12 năm 2019.